Trước thực trạng vi phạm dừng xe, đỗ xe không đúng theo quy định, gây mất an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ, đường cao tốc, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các sở giao thông vận tải, các đơn vị quản lý khai thác đường cao tốc tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, nhắc nhở các phương tiện dừng đỗ không đúng theo quy định.
Kịp thời thông tin tới lực lượng cảnh sát giao thông để xử lý triệt để các lỗi vi phạm về dừng đỗ xe trên đường cao tốc. Cùng với đó, đề xuất lắp đặt camera theo dõi tại những điểm thường xuyên xuất hiện tình trạng dừng đỗ xe không đúng theo quy định.